Trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố, nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm đã sử dụng chất cấm và các chất hóa chất độc hại để chế biến thực phẩm, sử dụng hóa chất nhuộm quần áo để trồng rau, tẩm hóa chất để bảo quản thực phẩm, cà phê bẩn bán cho công nhân và người có thu nhập thấp ở các chợ cóc, chợ tạm, ở các khu công nghiệp.
Thức ăn đường phố tiềm ẩn những nguy cơ về dịch bệnh, ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người dân.
Lễ ký kết nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các cấp, các ngành, mặt trận các cấp và các tổ chức đoàn thể xã hội, trách nhiệm của cộng đồng, tạo chuyển biến căn bản trong sản xuất, kinh doanh và nếp sống văn hóa của người dân Việt Nam đối với chất lượng an toàn thực phẩm, góp phần bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Đến nay, hiệu quả rõ nét nhất mà hệ thống giám sát giao thông bằng camera tại thành phố Đà Nẵng mang lại là các chủ phương tiện khi tham gia giao thông đều có ý thức chấp hành quy định.
Một cách nghiêm túc và số trường hợp vi phạm giảm dần so với thời điểm trước ngày 1 tháng 11 năm 2015.
Theo tổ trưởng tổ xử lý vi phạm qua camera, Cảnh sát giao thông Công an thành phố Đà Nẵng, từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 29 tháng 11 năm 2016, lực lượng chức năng xử lý 231 trường hợp vi phạm, bao gồm các lỗi vi phạm tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu. Chế tài xử phạt nghiêm minh, có căn cứ khoa học, giúp làm tăng tính tự giác cũng như văn hóa giao thông của người dân ngày một nâng cao.
Đà Nẵng sẽ tiếp tục đưa hệ thống camera giám sát giao thông tại 10 nút trọng điểm trên toàn thành phố nhằm đáp ứng tốt nhất việc xử lý vi phạm giao thông.